Đến 12 giờ trưa ngày 7 tháng 5, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh mới hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Điều tra vụ tai nạn giữa xe máy và xe tải xảy ra trên đường Lại Hùng Cường thuộc xã Vĩnh Lộc B khiến cho một người tử vong.
Thông tin ban đầu khoảng 9 giờ ngày 7 tháng 5, người đàn ông trung niên mặc trang phục xe ôm công nghệ.
Chạy xe máy biển số 59M2 27299 trên đường Lại Hùng Cường, hướng từ đường Hương Lộ 80.
Về đường Võ Văn Vân, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến khu vực thuộc ấp 3 xã Vĩnh Lộc B thì phương tiện bị trượt bánh trong lúc di chuyển từ đường lên vỉa hè.
Lúc này chiếc xe tải biển số tỉnh Bình Định di chuyển cùng chiều đến cán qua người, khiến người đàn ông chạy xe máy tử vong tại chỗ.
Nhận tin báo, công an huyện Bình Chánh, tp Hcm có mặt khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai những người chứng kiến vụ việc để phục vụ công tác điều tra làm rõ.